với một trăm năm mươi triệu mũi tiêm trong nửa cuối của năm hai nghìn hai mươi

Viện để đảm bảo sức khỏe cho các bác sĩ, nhân viên y tế. Tuy nhiên, vẫn phải giữ lại những người thiện chiến nhất để làm bộ khung tiếp tục cùng với lực lượng chi viện mới làm chủ trận địa, giữ vững thành quả phòng chống dịch. Thưa quý vị, Việt Nam đã chính thức phát động chiến dịch tiêm chủng lớn nhất trong lịch sử với mục tiêu tiêm cho khoảng 75 triệu người với.
Vào đầu năm 2022.
Đây là sự cố gắng rất lớn.
Tính đến thời điểm này, sau gần một tháng phát động, chiến dịch đã thu được những thành công nhất định.
Điều này có ý nghĩa quan trọng, khẳng định thông điệp quyết tâm rất cao của Đảng, Nhà nước.
Cùng toàn thể nhân dân Việt Nam trong kiềm chế, đẩy lùi dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Và đưa đất nước trở lại bình thường để phát triển theo mục tiêu Đại hội 13 của Đảng đề ra.
Thế nhưng trong bối cảnh cả nước đang quyết tâm rất lớn trong phòng chống dịch bệnh.
Trong đó có nỗ lực thực hiện chiến dịch tiêm chủng.
Thì một bộ phận đối tượng cơ hội lại tung ra những thông tin về việc phân chia vaccine cho các địa phương.
Và vấn đề về chất lượng vaccine.
Những thông tin này rõ ràng là có dụng ý gây tâm lý hoang mang cho người dân.
Gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch tại Việt Nam.
Thời điểm hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang là địa bàn chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của dịch bệnh COVID-19.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh trên địa bàn tp hcm.
Chính phủ đã có nhiều chỉ đạo và Bộ Y tế đã có hướng dẫn sát sao công tác phòng chống dịch.
Trong đó, luôn ưu tiên số lượng vaccine lớn nhất cho thành phố Hồ Chí Minh.
Thế nhưng, ngay khi thành phố Hồ Chí Minh vừa tiếp nhận 1 triệu liều vaccine Sinopharm của Trung Quốc.
Thì một bộ phận các đối tượng đã tung ra những thông tin gây nhiễu về chất lượng các loại vaccine do Trung Quốc sản xuất.
Và cơ chế phân bổ vaccine cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Với cách đặt vấn đề như Việt Nam tranh cãi về việc tiêm vaccine Trung Quốc.
Hay ý nghĩa thực sự của 500.000 liều vaccine Trung Quốc đưa vào Việt Nam.
Rõ ràng, những thông tin như thế này có dụng ý làm người dân hoang mang.
Từ đó gây gián đoạn quá trình đang triển khai chiến dịch tiêm chủng quy mô lớn của Việt Nam. Lợi dụng cái tình trạng chúng ta đang chống dịch và đang căng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

Có thể nhận thấy, bất cứ sự thành công nào từ sự chỉ đạo đúng đắn của Đảng và Chính phủ.
Và sự đồng thuận của nhân dân thì đều trở thành miếng mồi để các đối tượng cố tình xuyên tạc và bóp méo.
Họ luôn luôn đứng về cái quan điểm chống lại chính phủ mình.
Những gì mà chúng ta thắng lợi hình như là đi ngược lại với sự mong muốn của họ chăng?
Vì trong phòng chống Covid thì Việt Nam đã thể hiện như một quốc gia không những thành công.
Mà một quốc gia thể hiện lòng tin của con người với chính phủ, với nhà nước.
Tại lễ phát động chiến dịch toàn quốc tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 vào ngày 10 tháng 7.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định dẫu phía trước còn nhiều khó khăn.
Nhưng càng khó khăn gian khổ, chúng ta lại càng phải đoàn kết thống nhất, phát huy truyền thống đại đoàn kết dân tộc.
Cùng nhau chia sẻ, cùng nhau quyết tâm, trên dưới một lòng để thực hiện thành công chiến dịch tiêm chủng vaccine.
Từ quan điểm chỉ đạo này, trong suốt thời gian qua, cả nước đã tập trung nỗ lực.
Để triển khai trên diện rộng công tác tiêm chủng và đã giành được những kết quả đáng ghi nhận.
Đến thời điểm hiện nay, Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có tỷ lệ phân bổ vaccine trên dân số.
Trên 18 tuổi cao nhất cả nước với 17%, tương ứng hơn 2,35 triệu liều vaccine các loại.
Trong đó có hơn 1,94 triệu liều vaccine AstraZeneca, 105.300 liều vaccine Pfizer.

Việc chính phủ luôn ưu tiên mọi nguồn lực vaccine cho các địa phương đang có diễn biến phức tạp.
Về dịch bệnh Covid-19, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh. Điều này khiến người dân thành phố hết sức phấn khởi.
Và ai cũng mong muốn được tiêm vaccine càng sớm càng tốt, không có tâm lý lựa chọn loại vaccine nào.
Không, hiện tại nếu như mà vaccine được phê chuẩn từ Tổ chức Y tế Thế giới thì đều được hết chứ không có kén chọn.
Thứ hai thì nếu chính phủ mà quan tâm tới thành phố Hồ Chí Minh để chuyển một lượng vaccine lớn.
Thì người dân ở đây rất là vui mừng. Cái nguyện vọng tôi thì được tiêm vaccine sớm nhất có thể.
Thì Tổ chức Y tế Thế giới là cũng thông tin là thì trong cái thời điểm này thì những điểm này là có những loại vaccine.
Được Tổ chức Y tế công nhận là trong để sử dụng trong thời kỳ khẩn cấp này thì có.
Nó có nhiều loại trong đó. Thì theo tôi thấy là đã công nhận được rồi.
Thì mình cũng nên đừng có quá mà lựa chọn để mà cố gắng là để mình thoát khỏi cái vượt khỏi cái đại dịch này. Thì.
Tất cả cái loại này, tất cả các loại vaccine nào nó cũng cần thiết cho thành phố hết.
Thì bây giờ mình có loại nào thì mình cứ chích ở đó.
Vaccine phòng COVID-19 đã, đang và sẽ được sử dụng ở Việt Nam hiện nay đều được Tổ chức Y tế Thế giới thẩm định.
Khuyến cáo, đồng thời được Cục Quản lý Dược cấp phép lưu hành, được Viện Kiểm định Quốc gia vaccine.
Và sinh phẩm y tế cấp phép xuất xưởng rồi mới đưa vào sử dụng để đảm bảo an toàn và chất lượng của vaccine khi đưa ra sử dụng.
Chị Đỗ Hương Trà ban đầu cũng có tâm lý lựa chọn vaccine để tiêm.
Nhưng trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh thì chị hiểu rằng việc được tiêm vaccine sớm.
Dù là loại vaccine nào cũng là bảo vệ chính mình và cộng đồng.
Ban đầu em cũng phải thừa nhận là chính em cũng là những cái người có cái tâm lý đấy.
Nhưng mà khi mà em có đọc và tìm hiểu thì em nghĩ là tại sao mình lại ích kỷ như thế.
Trong khi là các bác sĩ vẫn đang nỗ lực vì mình.
Và mình càng tiêm sớm thì càng tốt ạ, nên là em đăng ký luôn tiêm càng sớm càng tốt ạ.
Việc mà chúng ta được tiêm vaccine cho đến thời điểm này là.
Một cái điều hết sức đáng quý. Và chúng ta cũng nhớ rằng là cái vaccine nào mà chúng ta có được sớm nhất.
Thì đấy chính là vaccine tốt nhất, bởi vì chúng ta lại sớm nhất có được cái bảo vệ của vaccine.
Thế còn cái việc mà sẽ còn những cái người mà vẫn có cái tâm lý lựa chọn.
Có những người mà lẩn tránh điểm tiêm này, trốn sang điểm tiêm khác để tiêm.
Hy vọng rằng sẽ có vaccine mà họ mong muốn. Đấy là những cái tâm lý mà chúng ta nên loại bỏ.
Và chúng ta cũng nhớ rằng Bộ Y tế Việt Nam cũng như là.
Chương trình tiêm chủng, cố gắng làm sao để có được cái vaccine hiệu quả nhất đối với người dân Việt Nam.
Và những cái vaccine mà chúng ta đang dùng ở Việt Nam đều là những vaccine mà đã được Tổ chức Thế giới khuyến cáo.
Đều là những vaccine mà có cái hiệu quả bảo vệ rất tốt.
Đánh giá được tầm quan trọng của vaccine, chính phủ Việt Nam đã đang và quyết tâm triển khai chiến lược tiêm chủng vaccine cho toàn dân.
Tuy nhiên, thành bại của chiến lược này còn nằm ở chính hiểu biết và nhận thức của người dân về tầm quan trọng của vaccine COVID-19.
Khi người dân được tiêm vaccine thì nên tiêm càng sớm càng tốt.
Đừng kén chọn vaccine.
Hay lo ngại chỉ hoãn tiêm.
Vâng, khi đại dịch đã xảy ra thì không phân biệt bất cứ ai.
Qua việc tiêm chủng, mỗi chúng ta đã đóng góp cho cộng đồng để tạo nên miễn dịch cộng đồng.
Đó là ý nghĩa đích thực của chiến dịch tiêm chủng.
Và câu nói đang được nhiều người chia sẻ đó là vaccine tốt nhất chính là vaccine được tiêm vào cơ thể bạn sớm nhất.
Chuyển sang một nội dung khác.
Thưa quý vị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Sẽ thăm chính thức Lào trong 2 ngày.
mùng 9 và mùng 10 tháng 8.
Chuyến thăm diễn ra theo lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thông Luân Sisulit theo thông cáo của Bộ Ngoại giao.
Nhân dịp này, xin mời quý vị cùng nhìn lại quan hệ hữu nghị vĩ đại thủy chung giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Lào.
Đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Cay Sỏn Phong Vi Hẳn và Chủ tịch Su Pha Nu Vông đặt nền móng.
Được các thế hệ lãnh đạo sau này của hai đảng, hai nhà nước và nhân dân dày công vun đắp, trở thành tài sản chung vô giá của hai dân tộc.
Hang Sẳn Tị Lạt, huyện Viêng Say, tỉnh Hủa Phăn, cái nôi của lực lượng công an Lào. Tháng 3 năm 1900.
Tổ chuyên gia công an đầu tiên của Việt Nam đã được cử sang đây làm việc.
Với phương châm giúp bạn toàn diện, cơ bản, lâu dài và liên tục, các chuyên gia công an Việt Nam đã hỗ trợ Ban Công an Trung ương.
Tiền thân của Bộ Công an Lào, xây dựng phương hướng hoạt động và phát triển lực lượng.
Không có các đồng chí Việt Nam thì lực lượng công an Lào cũng không thể trưởng thành và vững mạnh như ngày nay. ບໍ່ເຕີບໃຫຍ່ປານໃດ.
Thực hiện chủ trương giúp đỡ lẫn nhau đã được hai đảng thống nhất.
Việt Nam đã cử một số đơn vị quân tình nguyện và các đoàn chuyên gia quân sự, chính trị, kinh tế và văn hóa sang làm nhiệm vụ quốc tế ở Lào.
Với số lượng ngày càng lớn.
Theo yêu cầu của cách mạng Lào. Đến năm 1967, số cán bộ công nhân Việt Nam tham gia xây dựng các lĩnh vực kinh tế, văn hóa ở Lào lên tới 15.000 người.
Riêng chuyên gia về quân sự lên tới 8.500 người.
Việc Bộ Công an Việt Nam cử các chuyên gia sang giúp Lào theo yêu cầu của Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Cũng như việc quy định cái nhiệm vụ của chuyên gia công an Việt Nam cũng là cái dấu quan trọng.
Trong cái quan hệ giữa lực lượng công an Việt Nam và lực lượng công an Lào. Điều này vừa đáp ứng được cái yêu cầu thực tiễn của công tác cách mạng Lào.
Đồng thời vừa khẳng định cái mối quan hệ đoàn kết giúp đỡ có trách nhiệm của công an Việt Nam đối với công an Lào.
Quán triệt cái quan điểm đó thì trong quan hệ hợp tác giúp đỡ công an Lào, chuyên gia công an Việt Nam luôn luôn ghi nhớ, trân trọng chủ quyền của nước bạn.
Góp phần phát huy cao tính độc lập của cán bộ công an Lào.
Không bao biện làm thay, thực hiện đúng chức năng nhiệm vụ của chuyên gia giúp Lào trên các lĩnh vực công tác.
Với tinh thần trách nhiệm và lòng chân thành, trên cơ sở tôn trọng ý kiến, không can thiệp vào công việc nội bộ của bạn.
Hướng tới cái mục tiêu cao nhất là cái lợi ích chung và tình cảm đoàn kết bền chặt của hai dân tộc.
Dòng máu hai nước Lào Việt Nam đã chảy chứa chan trên những chiến hào trong giai đoạn đấu tranh quyết liệt chiến thắng kẻ thù.
Vì vậy, cách mạng Lào trong suốt thời gian qua không thể thiếu sự hỗ trợ giúp đỡ của các bạn Việt Nam.
Và cách mạng Việt Nam cũng không thể thiếu sự giúp đỡ của nhân dân Lào.
Vì vậy, tình đoàn kết giữa hai nước chúng ta trở thành mối quan hệ hiếm có trên thế giới.
Là mối quan hệ mà các nước trên thế giới không có được, trở thành truyền thống, tài sản vô giá của hai nước chúng.

Dọc Tây Trường Sơn trên đất Lào, lực lượng quân tình nguyện Việt Nam đã cùng quân và dân Lào.
Chiến đấu bảo vệ tuyến đường vận tải chiến lược, đường Hồ Chí Minh phía Tây Trường Sơn.
Xây dựng chiến trường Lào thành chiến trường phối hợp với các hướng chiến trường khác.
Góp phần vào thắng lợi chung của cách mạng ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Chúng tôi đã dành toàn bộ đất đai của bốn tỉnh và nhiều huyện ở miền Nam để các đồng chí Việt Nam.
Sử dụng trong việc xây dựng lực lượng, vận chuyển quân, vật tư, thiết bị kỹ thuật ra chiến trường.
Hầu hết qua con đường này hết. Bom đạn Mỹ đã phá hoại con đường này một cách nặng nề.
Các tỉnh Bô Ly Khăm Say, Khăm Muộn, Savannakhet, Salavan, Sekong, Atapu đã bị bom đạn địch tàn phá nặng nề.
Hủy diệt cả làng, cả huyện luôn. Ở Việt Nam thì cũng vậy.
Là hai nước láng giềng, núi sông liền một giải, quan hệ gắn kết anh em giữa hai dân tộc đã được hình thành.
Và hun đúc trong lịch sử.
Hàng nghìn năm dựng nước và giữ nước. Đặc biệt hơn, trong 8 thập niên vừa qua, mối quan hệ truyền thống tốt đẹp.
Sự gắn bó thủy chung giữa nhân dân hai nước Việt Nam Lào được Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Cây Sỏn Phong Vi Hẳn.
Và Chủ tịch Su Van Nu Vong đặt nền móng được các thế hệ lãnh đạo kế tục của hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Dày công vun đắp đã trở thành tài sản vô giá của cả hai dân tộc và là quy luật phát triển chung của hai nước.
Trên con đường phát triển đất nước phồn vinh.
Nhân dân ấm no, hạnh phúc.
Trong phần tiếp theo của bản tin, vẫn phức tạp tình trạng cản trở, chống đối người thi hành công vụ trong công tác phòng chống dịch COVID.
Hung thủ vụ tấn công bằng dao ở Nhật Bản khai nhận có ý định sát hại nhiều người.
Bản tin tối nay ngày 7 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay.
Có 4.305 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tổng số ca được điều trị khỏi từ trước tới nay là 66.637 ca.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là hơn 8,5 triệu liều.
Bộ Y tế cũng cho biết trong chiều tối ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận 3.540 ca nhiễm mới.
Trong đó, một ca nhập cảnh, còn 3.539 ca ghi nhận ở trong nước, nâng tổng số ca nhiễm của cả ngày hôm nay lên 7.334 ca nhiễm mới.
Thưa quý vị, tại Long An.
Một sản phụ trở dạ sinh con trong thời điểm đang giãn cách xã hội đã nhận được sự giúp đỡ kịp thời từ lực lượng tuần tra phòng chống dịch bệnh COVID-19, công an huyện Đức Hòa.
Tối ngày 6 tháng 8, tổ tuần tra phòng chống dịch bệnh COVID-19 công an huyện Đức Hòa đang làm nhiệm vụ tại khu vực thị trấn Đức Hòa, huyện Đức Hòa.
Thì phát hiện trường hợp sản phụ ở ấp Bình Tiền 2, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa đang trong tình trạng nguy kịch do sinh non tại.
Nhà, sản phụ mất nhiều máu, nhận định tính chất cấp bách của vụ việc, tổ tuần tra gồm các đồng chí Đại úy Nguyễn Xuân Hào, Thượng úy Võ Chí Hùng, Trung úy Trương Châu Khoa.
Cùng là cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Đức Hòa và thiếu tá Đoàn Chí Tâm, phó đại đội trưởng Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã nhanh chóng dùng xe tuần tra dẫn đường, hỗ trợ sản phụ đến Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á, khu vực Hậu Nghĩa cấp cứu.
Hiện tại, sức khỏe sản phụ ổn định. Hành động ý nghĩa của tổ tuần tra phòng chống dịch bệnh COVID-19 công an huyện Đức Hòa đã kịp thời, trách nhiệm hỗ trợ người dân vượt qua khó khăn, đảm bảo an toàn tính mạng trong thời điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Liên tiếp trong thời gian vừa qua, cơ quan chức năng đã xử lý nhiều đối tượng có hành vi cản trở, chống đối người thi hành công vụ trong công tác phòng chống dịch.
Để đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật, nhiều đối tượng đã bị xử phạt ở mức kịch khung và truy cứu trách nhiệm hình sự.
Thế nhưng tình trạng chống người thi hành công vụ vẫn tiếp tục có diễn biến phức tạp với mức độ nghiêm trọng.
Và ngay trong ngày hôm qua, 6 tháng 8, khi tới chốt kiểm soát dịch COVID-19, thay vì dừng xe theo quy định thì.
Một nam thanh niên sinh năm 2002 đã tăng ga phóng nhanh với ý định thông chốt và tông mạnh khiến một chiến sĩ công an bị thương.
Sự việc xảy ra trên địa bàn quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội. Nguyễn Quang Tú, sinh năm 2000.
Hai ở huyện Đan Phượng, Hà Nội, hiện đang bị cơ quan công an tạm giữ để điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 6 tháng 8, tại điểm chốt phòng chống dịch trên đường Hồ Tùng Mậu, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy.
Bất chấp hiệu lệnh yêu cầu dừng xe kiểm tra, nam thanh niên này đã tăng ga đâm thẳng vào Thượng úy Nguyễn Duy Khánh.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Cầu Giấy khiến đồng chí Khánh bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu. Cháu thấy có.
Sắc phục cảnh sát nhân dân ra hiệu dừng xe cháu lại thì cháu không có mang theo giấy tờ trên người nên là cháu sợ bị phạt tiền.
Cháu có lách anh ý để bỏ chạy nhưng mà anh ý vẫn kiên quyết giữ cháu lại, là cháu đã xé va chạm anh ý.
Trên địa bàn quận Cầu Giấy, lực lượng công an với vai trò là nòng cốt đang thực hiện nhiệm vụ ở hơn 40 chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện di chuyển vào địa bàn theo chỉ thị 17 của thành phố.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, các cán bộ chiến sĩ gặp nhiều khó khăn.
Trên tinh thần tuyên truyền, giải thích, nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm các quy định là chính.
Tuy nhiên, cũng có những cá nhân cản trở gây khó khăn cho lực lượng chức năng, thậm chí là chống đối người thi hành công vụ.
Thực hiện nhiệm vụ thì đồng chí trưởng công an quận đã tổ chức họp tất cả các đồng chí tổ trưởng cũng như các lực lượng tham gia lực lượng chốt và lực lượng tuần tra tham gia công tác phòng chống dịch trên địa bàn quận.
Đã tổ chức quán triệt tới từng cán bộ chiến sĩ thực hiện nghiêm điều lệnh Công an Nhân dân và văn hóa ứng xử Công an Nhân dân và xử lý các phòng chống dịch thì với tinh thần là tuyên truyền, nhắc nhở và hướng dẫn người dân thực hiện đúng cái quy định về phòng chống dịch, đồng thời cũng xử lý nghiêm những trường hợp chống đối.
Trước hết là tôi rất là buồn vì những cái ý thức của những công dân thiếu ý thức. Đây là những nhiệm vụ các chiến sĩ đang làm. Người ta phải chấp hành những cái quy định của thành phố cũng như là của các cơ quan.
Và các chiến sĩ đã hoàn thành hết mình về nhiệm vụ. Chúng tôi cũng động viên về tinh thần và cũng rất là cảm ơn các chiến sĩ đã có những cái nhiệt huyết, những cái tâm huyết đối với công việc cũng như là đối với trách nhiệm phòng chống dịch nói chung.
Sau phẫu thuật, đến chiều hôm nay, tình trạng sức khỏe của đồng chí Nguyễn Duy Khánh cơ bản đã ổn định.
Vụ việc xảy ra tiếp tục cho thấy những khó khăn mà lực lượng công an thường xuyên phải đối mặt trên trận tuyến phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Vừa qua thì cũng cái thời gian dịch dã như thế này thì cháu cũng là một trong những người rất là vất vả, đi sớm về muộn.
Gia đình cũng cố gắng là trông nom, chăm sóc cháu, nhưng mà cũng mong là cháu được nhanh chóng.
Để hồi phục được sức khỏe để mà tham gia tiếp tục phục vụ công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Rất vinh dự và tự hào cho có những người con như thế này.
Sẽ tiếp tục với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ngay khi sức khỏe bình phục.
Không chỉ riêng đồng chí Khánh mà đó cũng là tinh thần cố gắng khắc phục mọi khó khăn, tiên phong trên tuyến đầu chống dịch mà mỗi cán bộ chiến sĩ công an luôn tâm niệm.